Liên minh châu Âu EU sẽ có biện pháp đáp trả nhằm vào kinh tế của Hungary nếu như Budapest ngăn chặn gói cứu trợ mới dành cho Ukraine.
Tại hội nghị thượng đỉnh của khối, dự kiến diễn ra vào cuối tuần này.
Hungary là quốc gia thành viên EU duy nhất không ủng hộ gói viện trợ này tại hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 12 năm ngoái.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto đã đến Ukraine để hội đàm với các quan chức cấp cao của nước này vào ngày 29 tháng 1.
Vài ngày trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU nhằm tìm kiếm thỏa thuận về gói hỗ trợ tài chính cho Kiev đã bị trì hoãn từ lâu.
Theo hãng tin Reuters, cuộc hội đàm của Ngoại trưởng Szijjártó với người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba và chánh văn phòng Tổng thống Andriy Yermak tại đây.
Tại phía tây Ukraine diễn ra sau nhiều tuần Hungary phản đối EU cung cấp gói viện trợ 50 tỷ euro cho Ukraine.
Ukraine cho biết họ hy vọng 27 quốc gia thành viên của EU sẽ thống.
Nhất ý kiến tại hội nghị thượng đỉnh ở Brussels vào ngày 1 tháng 2 tới để cung cấp gói hỗ trợ kéo dài 4 năm mà Kiev dự định sử dụng để bù đắp thâm hụt ngân sách trong thời gian xung đột với Nga xảy ra.